Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết trong đêm nay và ngày mai 23 tháng 3. Ngay sau đây sẽ là các tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Miền Bắc và Trung Bộ sắp có đợt nắng nóng. Mưa lũ, nắng nóng năm 2024 sẽ rất dị thường.
Một số dạng sự sống có thể đang trú ẩn trên sao Kim. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là những tin tức cập nhật về tình hình thời tiết tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nắng nóng sẽ xuất hiện nhiều hơn tại khu vực Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Trung Trung Bộ và miền Đông Nam Bộ trong thời gian tới.
Không khí lạnh hoạt động với cường độ yếu và lệch đông.
Trong bản tin dự báo về xu thế khí hậu thời kỳ một tháng tới 21 tháng 3 đến 20 tháng 4 năm 2024.
Cơ quan khí tượng cũng cho biết nhiệt độ trung bình tại khu vực Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ cao hơn so với trung bình.
Nhiều năm từ 1 đến 2 độ, các khu vực còn lại cao hơn từ 0,5 đến 1,5 độ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Liên quan đến không khí lạnh, cơ quan khí tượng nhận định thời kỳ này vẫn còn nhưng hoạt động với cường độ yếu và lệch đông.
Kết hợp vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển dần.
Do đó, nắng nóng khả năng xuất hiện nhiều hơn tại khu vực Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Trung Trung Bộ và miền Đông Nam Bộ.
Ngoài ra, cơ quan khí tượng lưu ý, trên phạm vi toàn quốc tiếp tục xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như sương mù, rông, lốc sét, mưa đá, có thể ảnh hưởng đến sản xuất và các hoạt động dân sinh.
Đặc biệt, khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ có nhiều ngày nắng nóng hơn, khô hạn còn kéo dài, gây ra tình trạng thiếu nước, nguy cơ cháy nổ rất cao.
Trước mắt trong những ngày tới, cơ quan khí tượng dự báo Bắc Bộ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Riêng vùng núi Bắc Bộ từ 22 đến 23 tháng 3 có mưa rào rải rác và có nơi có rông. Đêm và sáng trời rét.
Từ 24 đến 26 tháng 3, trưa chiều trời nắng, khu vực Tây Bắc có nơi nắng nóng, đêm và sáng trời lạnh.
Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác, trưa chiều trời nắng.
Từ 23 tháng 3, vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng, từ 24 đến 25 tháng 3 có nắng nóng cục bộ.
Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ duy trì hình thái.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng miền Đông Nam Bộ từ ngày 23 tháng 3 có nắng nóng.
Trước đó, trong bản tin dự báo mùa, tiến sĩ Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cho biết.
Tại khu vực Tây Bắc Bộ và Trung Bộ, nắng nóng đã xảy ra sớm.
Dự báo trong nửa cuối tháng 3, nắng nóng tiếp tục xuất hiện ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, vùng núi phía Tây thuộc Bắc Trung Bộ.
Tại hội nghị tổng kết công tác dự báo, cảnh báo thiên tai khí tượng thủy văn năm 2023 và nhận định xu thế thiên tai năm 2024.
Chiều 21 tháng 3, ông Lâm cũng nhận định nắng nóng xuất hiện sớm hơn, số ngày nắng nóng nhiều hơn và mức độ gay gắt hơn so với trung bình nhiều năm.
Tại Tây Bắc Bộ, cao điểm nắng nóng là tháng 5, tháng 6, Đông Bắc Bộ, Thanh Hóa và Thừa Thiên Huế tháng 6, tháng 7, Nam Bộ tháng 3, tháng 4.
Theo ông Lâm, hiện tượng Enino sẽ suy yếu dần và chuyển sang trạng thái trung tính.
Trong khoảng từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2024, với xác suất từ 75 đến 80%. Thời kỳ từ tháng 7 đến tháng 9, dự báo Enso có khả năng chuyển sang trạng thái La Nina với xác suất từ 55.
Chuyên gia khí tượng lưu ý, trong giai đoạn chuyển từ Enino sang La Nina, thời tiết thường có những diễn biến bất thường, ngoài quy luật và rất khó dự báo.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa vài.
Nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ từ 19 đến 27 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa.
Nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Thành phố Huế nhiều mây không mưa.
Nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng.
Nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh ít mây, trời nắng.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Cũng theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đầu năm
2024, thiên tai phức tạp, dị thường đã xuất hiện.
Như đợt rét đậm rét hại diện rộng kéo dài từ tháng 2 đến sang cả tháng 3.
với nền nhiệt thấp có nơi dưới 13 độ, nắng nóng xuất hiện dài ngày.
Ông Hoàng Đức Cường, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Từ đầu năm 2024, thiên tai phức tạp dị thường đã xuất hiện.
Như đợt rét đậm rét hại diện rộng kéo dài từ tháng 2 đến sang cả tháng 3 năm 2024.
Với nền nhiệt thấp ở đồng bằng Bắc Bộ dưới 15 độ C và vùng núi dưới 13 độ C.
Nắng nóng xuất hiện dài ngày ở khu vực Nam Bộ.
Xâm nhập mặn tăng cao hơn ở đồng bằng sông Cửu Long.
Ảnh hưởng lớn đến dân sinh và sản xuất nông nghiệp.
Nhận định xu thế thiên tai năm 2024.
Ông Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho hay.
Về dự báo số lượng bão, áp thấp nhiệt đới.
Đầu mùa ít khả năng xuất hiện trên khu vực Biển Đông.
Sau đó vào mùa bão năm 2024 từ cuối tháng 6.
Số lượng bão, áp thấp nhiệt đới năm 2024 trên khu vực Biển Đông.
Có khả năng ở mức thấp hơn đến xấp xỉ trung bình nhiều năm.
Khả năng cao xuất hiện tập trung nhiều vào nửa cuối mùa bão.
Về tình hình nắng nóng, dự báo cao điểm nắng nóng ở Tây Bắc Bộ vào tháng 5, tháng 6.
Đông Bắc Bộ cao điểm tháng 6 tháng.
Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế cao điểm tháng 6, tháng 7.
Đà Nẵng, Khánh Hòa cao điểm tháng 7.
Nam Bộ cao điểm tháng 3, tháng 4.
Số đợt nắng nóng có khả năng nhiều hơn và gay gắt hơn so với trung bình nhiều năm.
Mùa lũ năm 2024 ít có khả năng đến sớm trên các sông suối khu vực Bắc Bộ.
Nguồn nước trên các sông và các hồ chứa lớn khu vực Bắc Bộ.
Ở mức thiếu hụt so với trung bình nhiều năm.
Đỉnh lũ năm trên các sông chính, khu vực Bắc Bộ.
Ở mức báo động 1, báo động 2, thấp hơn trung bình nhiều năm.
Chuyển sang các thông tin thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Một cách đầy kinh ngạc, các nhà khoa học đã chứng minh được sự sống.
Có thể trú ngụ ở nơi chết chóc nhất của sao Kim, biển mây axit.
Theo SI News, từ lâu các nhà khoa học đã suy đoán về khả năng tồn tại sự sống trên sao Kim.
Không phải trên bề mặt nóng bỏng của nó mà trong các lớp mây có cao độ khoảng 48 đến 60 km.
Nơi nhiệt độ tương đương với nhiệt độ bề mặt trái đất.
Nhưng có một cản trở lớn, biển mây này chứa axit sulfuric đậm đặc.
Axit sulfuric là một hợp chất tử thần có độ ăn mòn cực kỳ mạnh.
Phá hủy các cấu trúc sinh học một cách tàn khốc.
Tuy nhiên, nhóm nghiên cứu dẫn đầu bởi tiến sĩ Janusz Pekoski.
Và giáo sư Sarah Sugar từ Viện Công nghệ Massachusetts của Mỹ đã tìm ra 19 axit amin bất tử.
Thử nghiệm trong môi trường mô phỏng biển mây sao Kim.
Acid amin này vẫn giữ được tình trạng ổn định, không bị phản ứng hay biến đổi về mặt hóa học.
Đối với trái đất, axit amin chính là các khối xây dựng sự sống.
Do vậy, tìm ra các loại axit amin có thể tồn tại.
Bất chấp sự hiện diện của axit đậm đặc.
Cho thấy sự sống vẫn có khả năng lách qua.
Khe cửa hẹp để tồn tại ở hành tinh láng giềng của chúng ta.
Phát hiện mới này cũng chứng minh axit sulfuric không phải là dung môi hoàn toàn thù địch với hóa học hữu cơ.
Mở đường cho khả năng sự sống tồn tại ở cả các môi trường cực đoan khác.
Với sao Kim, phát hiện mới như dỡ bỏ một trong những rào cản cuối cùng cho khả năng sự sống sinh tồn.
Trước đó, các nhà khoa học MIT khác từng phát hiện dấu hiệu của phosphine.
một trong các dấu hiệu sinh học được thừa nhận trong khoa học hành tinh.
Hơn hết, có một điều cơ bản hơn đã được khoa học thừa nhận.
Trong vùng sự sống Goldilocks của hệ mặt trời không chỉ có trái đất mà còn có sao Kim và sao Hỏa.
Trong đó, Sao Kim được cho là anh em song sinh của trái đất khi ra đời.
Nghiên cứu mới vừa được công bố trên tạp chí khoa học Astrobiology.